Tại khúc sông Vàm Nao thuộc huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, ở ngã ba giao giữa hai dòng chảy xiết sông Tiền và sông Hậu.
Có một đội cứu hộ tự nguyện với tuổi đời đã gần 70.
Đã gần 30 năm qua, đội cứu hộ đặc biệt này đã giúp bảo đảm an toàn những người lưu thông qua khúc sông này.
Tại ngã ba sông Vàm Nao, dòng chảy quanh năm rất mạnh.
Khi vào mùa lũ, dòng chảy càng xiết và cuồn cuộn hơn.
Chính vì vậy, nơi đây rất thường xuyên xảy ra các vụ tai nạn trên sông.
Trước những nguy hiểm và nhu cầu đó, đội cứu hộ đường sông Vàm Nao của xã Tân Trung, trực thuộc Hội Chữ thập đỏ huyện Phú Tân đã ra đời.
Điều đặc biệt, đội cứu hộ này đa phần là các cựu lão nông đã bước vào tuổi thất thập cổ lai hy.
Tuy nhiên các bác các ông hiện vẫn rất khỏe mạnh, nhanh nhẹn và luôn xông xáo ngày đêm nếu có tin cần cứu hộ.

Đã nói là tự nguyện nên việc thù lao lương bổng họ đều không xem trọng.
Mà đôi khi các cụ còn hùn tiền nhau mua phương tiện cứu hộ để hoạt động.
Cho đến nay, tuy không ai nhớ rõ.
Mình đã cứu vớt bao nhiêu người thoát chết trong các vụ tai nạn xảy ra trên khúc sông đầy nguy hiểm này.
Nhưng với họ, mỗi khi nhiệm vụ hoàn thành thì đó được xem là niềm vui, niềm hạnh phúc không sao tả nổi.
Các anh, các chú ở trạm Vàm Nao mặc dù là lớn tuổi nhưng có cái tấm lòng là nhiệt huyết vì thể hiện chung sức vì nhân đạo.
Anh các chú ở trạm Vàm Hao là hết sức là tâm đắc làm việc thiện mà để cứu vớt là những người khi xảy ra.
Là về mất mát tài sản cũng như con người.
Thì đây là một cái nghĩa cử hết sức là trân trọng.
Thì đối với hội chữ thập đỏ của huyện.
Tụi tôi rất là trân trọng và biểu dương những cái là thành tích mà là với nghĩa cử là cao cả và nhân đạo của các anh các chú.
Với tấm lòng và hành động thiện nguyện vì cộng đồng, vì xã hội.
Các bác, các ông sẽ là những tấm gương, những nhân tố sống rất đáng để chúng ta trân trọng và noi theo.